Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cũng đã đến thăm và chúc mừng Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam nhân dịp lễ Thiên Chúa Giáng sinh năm 2000.
Tại Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã gửi lời chúc Phó Chủ tịch.
Kiêm Tổng thư ký Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, Linh mục Trần Xuân Mạnh và toàn thể các vị linh mục, tu sĩ và tín hữu giáo dân Công giáo một mùa Giáng sinh an lành.
Đồng thời khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam là luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo và tạo điều kiện thuận lợi cho bà con giáo dân tham gia các phong trào hoạt động.
Nhân dịp này, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai bày tỏ mong muốn Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam cùng các vị linh mục, tu sĩ.
Tiếp tục hướng dẫn, khích lệ bà con Công giáo thực hiện tốt đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Chủ động tích cực tham gia các hoạt động xây dựng và phát triển kinh tế, sống tốt đời đẹp đạo, không để các thế lực thù địch lợi dụng tôn giáo nhằm gây chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.